Thái Bình Dương TPP. Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Canada Stephen Dion cũng đã công bố viện trợ 15 triệu đô la Canada cho dự án hỗ trợ Việt Nam ứng phó với biến đổi khí hậu. Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm và làm việc tại một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và người có công Long Đất, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn của những người đã hy sinh cho độc lập, tự do của dân tộc và những người thương binh, người có công với cách mạng.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh trong thời gian tới, toàn Đảng, toàn.
Dân phải tạo điều kiện cho những người có công có mức sống trung bình so với những người dân địa phương nơi họ sinh sống.
Chủ tịch Quốc hội cũng khẳng định những cán bộ, viên chức, người lao động làm việc ở đây đang thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân thực hiện sứ mệnh cao quý là chăm sóc.
Điều trị cho những người đã cống hiến cuộc đời, tuổi thanh xuân của mình cho đất nước.
Thăm hai cảng nước sâu quốc tế Cái Mép và Paria Siri tại huyện Tân Thành.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng không chỉ là lợi thế của riêng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mà còn là lợi thế của quốc gia để hàng hóa của nước ta có thể tiếp cận dễ dàng với các thị trường lớn trên thế giới.
Do đó cần quan tâm, xem xét đầu tư thích đáng để khai thác hiệu quả cụm cảng nước sâu này.
Chủ tịch Quốc hội nhất trí với một số đề xuất của lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu như việc tiếp tục duy trì.
Nạo vét luồng hàng hải để có thể đón được những tàu trọng tải lớn trên 100.000 tấn ra vào cảng.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đã đến thăm nhà tưởng niệm anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại Đồng Nai chiều nay, đoàn công tác của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu.
Làm việc với thị xã Long Khánh về kết quả thực hiện các phong trào thi đua, khen thưởng và xây dựng nông thôn mới.
Tại buổi làm việc, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương những cách làm hay.
Sáng tạo của Long Khánh trong việc thực hiện phong trào toàn dân thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời lưu ý thị xã cần quan tâm đến công tác bảo vệ môi trường, an toàn các sản phẩm nông nghiệp làm ra để đáp ứng cho người tiêu dùng.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và kiểm tra các mô hình nông nghiệp sạch trên địa bàn thị xã Long Khánh.
Đến cuối năm 2014, thị xã Long Khánh đã có 9 trên 9 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện các xã nông thôn mới đang tiếp tục thực hiện bộ tiêu chí nông thôn mới nâng cao của tỉnh Đồng Nai.
Dự kiến cuối năm nay sẽ có ít nhất hai xã sẽ hoàn thành.
Về cơ cấu kinh tế nông nghiệp tại địa phương này đã chuyển dịch đúng hướng, giá trị sản phẩm nông sản bình quân một hectare đất nông nghiệp đạt 151.
Triệu đồng. Trong giai đoạn xây dựng nông thôn mới từ năm 2009 đến năm 2014, địa phương đã huy động được gần 9.000 tỷ đồng.
Trong đó vốn huy động từ nhân dân và doanh nghiệp đã đạt trên 5.700 tỷ đồng.
Trong ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Trà Vinh.
Thị sát tại cầu Đại Ngãi bắc qua bờ phía Trà Vinh, tại xã An Quảng Hữu, huyện Trà Cú.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển thống nhất cao với các ý kiến đề xuất chuyển hình thức đầu tư xây dựng cầu Đại Ngãi.
Và nâng cấp quốc lộ 60 từ hình thức BOT sang ngân sách nhà nước ODA, vì đây là con đường huyết mạch của đồng bằng sông Cửu Long.
Tại xã Đông Hải, Phó Chủ tịch Quốc hội đã chia sẻ khó khăn với người dân vùng xã đảo.
Đồng thời yêu cầu địa phương cần quan tâm đến tình hình mực nước biển dâng cao.
Tìm ra mô hình chuyển đổi sản xuất phù hợp để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Làm việc với lãnh đạo tỉnh Trà Vinh, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển yêu cầu các bộ.
Ngành cùng tỉnh Trà Vinh phải có dự án, kế hoạch để khai thác tốt luồng tàu và sông Hậu.
Sớm cho tàu 10 tấn đầy tải và 20 tấn vơi tải vào được sông Hậu.
Đưa năng lực vận tải lên 21 triệu tấn hàng hóa một năm như dự án đã đề ra.
Sáng nay tại lễ khai giảng năm học mới của trường Trung học phổ thông Quang Trung.
huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, chương trình cùng học sinh miền Trung đến trường.
Do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Quỹ TLV Lao động phối hợp với VTV6 Đài Truyền hình Việt Nam.
Đã trao 2 tỷ đồng hỗ trợ học sinh và giáo viên khó khăn ở bốn tỉnh miền Trung bị thiệt hại.
Do sự cố môi trường biển vừa qua.
Tại buổi lễ khai giảng, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã kêu gọi phát động công nhân viên.
Chức cả nước, các doanh nghiệp và nhà hảo tâm tiếp tục chung tay giúp đỡ nhân dân, giáo viên.
Học sinh bốn tỉnh miền Trung vượt qua khó khăn để vươn lên đạt nhiều kết quả tốt trong năm học mới.
Đồng thời trao 4 suất quà, mỗi suất quà trị giá 400 triệu đồng cho đại diện công đoàn.
Ngành giáo dục 4 tỉnh miền Trung. Do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển vừa qua.
Hàng chục học sinh là con em ngư dân của trường Trung học phổ thông Quang Trung có nguy cơ bỏ học.
Nhà trường đã cử giáo viên đến tận nhà động viên phụ huynh, cố gắng cho con em đến trường.
Và kiến nghị các cấp chính quyền có các chính sách hỗ trợ các em như miễn giảm học phí.
Tặng sách vở, đồ dùng học tập. Nhờ vậy, sáng khai giảng, 100% số học sinh đến trường.
Trong không khí tươi vui, rộn ràng của ngày đầu năm học mới.
Sáng nay hơn 785 học sinh, giáo viên ở 2.154 trường học từ bậc mầm non.
Đến trung học phổ thông tỉnh Thanh Hóa hân hoan trong ngày hội tựu trường.
Bước vào năm học 2016-2017, đợt mưa bão số 3 vừa qua, một số trường học ở huyện vùng cao Mường Lát.
Bị hư hỏng, đe dọa bởi sạt lở đất đã được sửa chữa, di chuyển đến địa điểm mới.
Kịp đón học sinh đến lớp trong ngày khai giảng năm học mới.
Trong năm học này, ngành giáo dục và đào tạo Thanh Hóa tiếp tục đổi mới công tác quản lý giáo dục.
Tăng cường thanh tra kiểm tra các khoản thu chi ngoài ngân sách. Về vấn đề dạy thêm.
Học thêm, liên kết đào tạo, từng bước giải quyết những bức xúc trong nhân dân.
Thực hiện ra soát, sắp xếp mạng lưới trường lớp phù hợp với tình hình thực tế.
Xây dựng đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục vững mạnh toàn diện.
Nâng cao chất lượng dạy học ngoại ngữ, đặc biệt là tiếng Anh ở các cấp học.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy học và quản lý giáo dục.
Đổi mới công tác thi, kiểm tra và đánh giá kết quả giáo dục.
Tăng cường trang thiết bị, xây dựng cơ sở vật chất, phục vụ dạy và học ngày một tốt hơn.
Cùng với học sinh trên mọi miền đất nước, hôm nay gần 378.000 học sinh trên địa bàn tỉnh Gia Lai bước vào năm học mới.
Tuy nhiên, Tây Nguyên đang trong cao điểm mùa mưa nên ngày khai giảng năm học mới diễn ra trong điều kiện thời tiết không được thuận lợi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Aun, xã đặc biệt khó khăn của huyện Chư Sê.
Sáng nay, nhà trường và gần 500 học sinh trường phổ thông dân tộc.
Chú tiểu học Lê Lợi ở xã Ayun tất bật chuẩn bị năm học mới.
Thế nhưng do điều kiện khó khăn, nhiều em học sinh phải đi bộ trên 10 cây số trên những con đường đất để đến được trường giữa trời mưa.
Để chuẩn bị cho năm học mới, giáo viên đã đến từng gia đình, vận động các em đến lớp, đến trường.
Khó khăn là thế, nhưng các em vẫn hồ hởi khi nhận được áo, quần, sách vở mới và được thầy cô giáo chăm sóc tận tình.
Nhà trường cũng đã làm cái công tác là đưa vào thông qua cái hệ thống chính quyền của xã.
Thông qua cuộc họp của thôn rồi của các cái bộ phận, các tổ chức là đã kêu gọi các em và các em đã ra ngoài này sinh hoạt ở lại một tháng.
Thì công tác vận động đến thời điểm này thì không có vướng gì cả.
Các em ra ăn ở sinh hoạt đầy đủ và có thầy cô cũng như có nhân viên chăm sóc để cho các em tạo điều kiện tốt nhất để các em học tập.
Xã Ayun không chỉ là xã đặc biệt khó khăn mà đây là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề trong đợt hạn hán vừa qua.
Bên cạnh đó, với học sinh là 100% con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Giao thông đi lại khó khăn khiến công tác giáo dục, vận động các em đến lớp, đến trường vẫn còn nhiều gian nan.
Trong những năm qua, cùng với chính sách của chính phủ đối với học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính quyền địa phương cũng đã kêu gọi xã hội hóa các suất học bổng.
Phần quà động viên các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn.
Xã cũng thực hiện chính sách xã hội hóa là kêu gọi công tác vận động như là để cho mua gạo, các mặt hàng thiết yếu.
Trong đó kèm lồng ghép thêm là sách vở, cặp viết cho các học sinh vườn ảo.
Cho các học sinh để chuẩn bị tốt công tác đến trường.
Nhờ làm tốt công tác trên, trong những năm học vừa qua.
Học sinh ở đây đạt chuẩn kiến thức, kỹ năng từng môn học, hoạt động giáo dục và hoàn thành chương trình tiểu học đạt 100%.
Năm học mới đã đến, dù còn nhiều trông chất khó khăn ở một xã vùng đặc biệt khó khăn.
Cùng với chính quyền địa phương, nhà trường đã tạo nên một buổi lễ thực sự ý nghĩa cho các em trong ngày tựu trường.
Nhận thấy sau nhiều năm được tổ chức rườm rà, tốn kém, đặc biệt khiến học sinh mệt mỏi.
Đây là năm học thứ hai, công tác khai giảng được tổ chức theo cách gọn nhẹ, trang trọng, được nhiều bậc phụ huynh và học sinh, thầy cô hưởng ứng.
Điều này thể hiện một quyết tâm cao trong toàn hệ thống giáo dục khi bước vào năm học mới.
Rút gọn phần lễ, cắt ngắn các bài phát biểu và giảm bớt phần giới thiệu khách mời.
Đây đã là năm thứ hai các trường phổ thông trên cả nước thực hiện tổ chức khai giảng vào cùng một thời điểm.
Cùng một cách thức gọn nhẹ trong vòng 1 giờ đồng hồ, dành nhiều thời gian cho phần hội với những tiết mục văn nghệ do thầy và trò biểu diễn để ngày khai giảng thực sự là một ngày hội.
Đây là cái khai giảng vui nhất, có nghĩa là vui nhất trong đời con từng tham gia từ lúc còn bé đến bây giờ.
Ngày hôm nay con đến bởi con rất vui bởi vì có thầy cô, các bạn đông với cả bóng bay với cả cây cối trường lớp sạch sẽ, con rất vui ạ.
Nhiên cũng vẫn còn.
Những trường vẫn dập khuôn trong tư duy và cách thức tổ chức lễ khai giảng, thiếu những không gian để học sinh thỏa sức sáng tạo.
Các con ở cái cấp tiểu học như thế này thì làm thế nào đó thật là ngắn gọn, tạo cho các con một cái không khí nó thật là phấn khởi để nó bước vào một cái năm học mới và bước vào cái cuộc đời học sinh của chúng nó.
Bởi vì như chúng ta quan sát ở đây thì các con nó ngồi nó nói chuyện nhiều hơn là nó lắng nghe cái việc khai giảng năm học.
Việc lấy học sinh làm trung tâm trong các hoạt động giáo dục đào tạo.
Cũng chính là một trong những điểm căn bản trong những hoạt động đổi mới giáo dục.
Trong đó, năm học 2016-2017 sẽ là năm mà tiến độ đổi mới được đẩy nhanh cho từng môn học, từng cấp học, đồng thời đổi mới phương pháp giảng dạy, đổi mới thi cử.
Từ đấy có thể kiểm tra cái chỉ tiêu, tránh tình trạng là chỉ tiêu với lại đảm bảo chất lượng là không khớp với nhau.
Có thể nói đây là một năm đầy thách thức nếu công tác chuẩn bị chưa được đầy đủ, kỹ lưỡng, đặc biệt là chưa đặt quyền lợi của học sinh lên hàng đầu.
Thì dù có tốn kém bao nhiêu tiền của và công sức đi nữa cũng khó mà thành công.
Chính vì vậy, xã hội kỳ vọng và đòi hỏi trong năm học này, ngành giáo dục sẽ làm việc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Để từng bước đi trong lộ trình đổi mới đều phải vững vàng, chắc chắn.
và chất lượng. Em mong muốn là con sẽ được tiếp nhận một cái phương pháp giáo dục rất là hiện đại và tiên tiến.
Và phát triển về các kỹ năng sống và đặc biệt là môn ngoại ngữ cho con, chắp cánh cho con sau này có một cái tương lai tốt.
Muốn rằng là Bộ Giáo dục sẽ tập trung hơn nữa đầu tư cho các con.
Để các con có những cái và định hướng cho các con đi vào những cái thực chất về học tập cũng như là các cái hoạt động.

Sáng tạo và bổ ích để cho các con có những cái hành trang vào cuộc sống nó thực tế hơn.
Nghĩ rằng các nhà trường nói chung, ngành giáo dục nói chung phải hết sức mạnh dạn để đổi mới.
Cái quan trọng không phải chỉ là một ý tưởng mà quan trọng là cái quyết tâm để thực hiện cái ý tưởng đó.
Ta không có tham vọng là cùng một lúc đổi mới một cách đồng bộ, đổi mới được nhiều thứ ở phạm vi rộng.
Nhưng nếu mỗi nhà trường mạnh dạn và đủ quyết tâm.
Chúng ta tiến hành đổi mới từng bước và ở từng mặt của các hoạt động giáo dục với một cái định hướng chung là đúng, là tốt.
Thì rồi chúng ta sẽ có được những cái bước chuyển, đến thời khắc nào đó chúng ta sẽ có một cái bước chuyển đáng kể.
Một năm học mới đã bắt đầu với rất nhiều cảm xúc đan xen, có những lo lắng, có những sự chờ đợi, niềm hy vọng, sự tin tưởng.
Làm sao để học sinh tiểu học không còn phải học thuộc lòng theo những khuôn mẫu đã định sẵn?
Các học sinh trung học phổ thông tìm ra được hướng đi sở trường của mình trong tương lai ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Làm sao để các em phát huy hết được năng lực cá nhân, được học hành vui chơi đúng lứa tuổi.
Làm sao để mỗi ngày đến trường với các em là một ngày bổ ích và lý thú.
Hy vọng những ước mong này sẽ sớm trở thành hiện thực, bắt đầu từ mỗi công việc cụ thể của ngành giáo dục trong năm học mới.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin cuối ngày của truyền hình nhân dân.